Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản yêu cầu các sở ngành và ba huyện Lâm Hà, Đam Rông và Bảo Lâm thực hiện nghiêm việc kiểm điểm, xử lý trách nhiệm người đứng đầu vì để mất rừng trên địa bàn.
Theo đó, thực hiện chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, các sở ngành địa phương đơn vị liên quan đã tổ chức kiểm điểm đánh giá nguyên nhân, trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan do thiếu trách nhiệm để xảy ra phá rừng trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc tổ chức kiểm điểm chưa thực hiện nghiêm túc, xử lý trách nhiệm chưa kịp thời, chưa nghiêm, chưa phù hợp với tính chất mức độ của các vụ vi phạm xảy ra.
Để chấn chỉnh xử lý nghiêm trách nhiệm, Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu các sở ngành địa phương, đơn vị liên quan tiếp tục nghiêm túc tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân.
Ủy ban nhân dân các huyện Lâm Hà, Bảo Lâm, Ram Đông tiếp tục tổ chức kiểm điểm trách nhiệm đối với tập thể lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện, Ủy ban nhân dân xã, trách nhiệm của người đứng đầu và cá nhân phụ trách, có hình thức xử lý phù hợp với các vi phạm về quy định quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn quản lý và mức độ của từng vụ vi phạm.
cụ thể vụ phá rừng tại tiểu khu hai trăm sáu mươi một a hai trăm sáu mươi một b huyện lâm hà tiểu khu hai trăm năm mươi một huyện đam rồng tiểu khu bốn trăm sáu mươi huyện bảo lâm
cụ thể vụ phá rừng tại tiểu khu hai trăm sáu mươi một a hai trăm sáu mươi một b huyện đam rồng tiểu khu bốn trăm sáu mươi huyện đam rồng tiểu khu bốn trăm sáu mươi huyện đam rồng tiểu khu bốn trăm sáu mươi huyện đam rồng